Theo thông tin từ Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 10 năm 2019 của nước ta ước đạt 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu 10 tháng đầu năm 2019 ước đạt 33,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,6% cùng kỳ năm 2018.
Trong đó, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt hơn 15 tỷ đô la, giảm.
7,4%, giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt hơn 7 tỷ đô la, giảm 2,4%, giá trị xuất khẩu chăn nuôi ước đạt gần 0,6 tỷ đô la, tăng
Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt hơn 9 tỷ đô la, tăng 18,8% so với cùng kỳ.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, năm nhóm thị trường xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính của Việt Nam là Trung Quốc và Hồng Kông, Mỹ, EU, Nhật Bản và ASEAN.
Trong thời gian tới, quá trình tái đàn sau dịch tả lợn châu Phi ở nước ta đang bắt đầu được thực hiện tại các địa phương.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng và người dân cần theo dõi chặt chẽ, bảo đảm vệ sinh chuồng trại, tránh dịch bùng phát trở lại để bảo đảm sự phát triển của ngành hàng này.